Mới đầu tháng Chạp, nhiều nông dân tại huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre đã tất bật chuẩn bị các sản phẩm hoa, cây cảnh phục vụ thị trường Tết.
Năm nay, làng hoa này sản xuất khoảng 11 triệu sản phẩm cung cấp cho thị trường khắp cả nước.
Gần 20 năm qua, năm nào nghệ nhân Nguyễn Văn Dị cũng làm vài chục chậu cảnh thú bằng cây quất bán Tết.